Ngày hôm nay mùng 2 tháng 1, thông tin từ Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hội.
Sinh năm 1988, trú tại xã Hải Thượng, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó tối ngày 25 tháng 12, Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập.
Tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Thanh Hóa, tiếp nhận bệnh nhân Nguyễn Văn Hội.
Bị đứt gót chân do tai nạn giao thông.
Sau khi được các y bác sĩ chữa trị, bệnh nhân đã được đưa về điều trị tại khoa ngoại.
Tuy nhiên đến 3 giờ sáng ngày 26 tháng mười hai do bị nhắc nhở vì hút thuốc trong phòng điều trị.
Nguyễn Văn Hội đã đập phá và đốt toàn bộ chăn màn của các bệnh nhân cùng phòng.
Khiến các bệnh nhân, y bác sĩ hoảng sợ và mắc kẹt bên trong.
Đặc biệt, đối tượng Nguyễn Văn Hội còn khống chế, xé quần áo.
Đe dọa một nữ điều dưỡng đang mang thai 3 tháng.